Như thông tin mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe bán tải kéo lê xe máy tại ngã 6 Ô Chợ Dừa vào tối ngày 11 tháng 4.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để đưa người bị nạn đi cấp cứu, đồng thời thu thập dữ liệu liên quan để điều tra nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Người lái xe bán tải gây ra vụ tai nạn sẽ phải chịu trách nhiệm và xử lý theo khung hình phạt nào?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Clip vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm ngày 11 tháng 4 tại ngã 6 Ô Chợ Dừa.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xảy ra vụ việc trên là hai chủ phương tiện đã có mâu thuẫn từ trước.
Đến ngã sáu Ô Chợ Dừa, xe máy đuổi kịp và chặn đầu chiếc xe ô tô.
Hai bên có lời qua tiếng lại, tài xế bán tải biển kiểm soát 29C 81727 nhấn ga kéo theo cả người và xe máy trên đường.
Thứ nhất là nếu mà giữa người lái xe bán tải và người đi xe máy mà có mâu thuẫn đến cái mức mà người lái xe bán tải.
Quyết tâm tước đoạt sinh mạng của cái người lái xe máy thì có thể là cái người lái xe bán tải bị truy cứu hình sự về tội giết người.
Tuy nhiên, cũng theo luật sư Phạm Thanh Bình, trong một trường hợp khác, người lái xe bán tải cũng có thể bị khép vào tội cố ý gây thương tích.
Về khung hình phạt cũng phải tùy thuộc vào quá trình điều tra.
Thế còn cái mức độ, căn cứ vào cái mức độ thương tích của cái người nạn nhân, tức là người đi xe máy.
Thì nó sẽ tùy theo từng cái khung hình phạt được quy định ở trong cái tội cố ý thương tích.
Và cái mức hình phạt cao nhất đối với cái tội thương tích này chúng ta có thể thấy là được quy định là lên đến tận tù chung thân.
Thế còn cái việc là rơi vào cái khung hình phạt nào, cái tội danh nào thì còn phải tùy thuộc vào cái quá trình điều tra.